Đường cùng. Ưu tiên các bạn biết bơi 4 kiểu. Dẫu ai cũng biết trend này không có thật, bài đăng của Ánh Viên cũng chỉ để bắt trend cho vui.
Thế nhưng bài viết của Kình Ngư đã nhận lại được hơn 100.000 lượt bày tỏ, gần 2.000 lượt chia sẻ sau 22 giờ đăng tải.
Đặc biệt, có đến gần 6.000 bình luận, đa phần đều muốn được làm một chân trên chuyến đại hành trình ấy.
Lượng người đăng ký gia nhập chuyến ra khơi quá đông khiến anh Việt lo ngại không biết có chiếc tàu nào có thể chở hết không nhỉ.
Bên cạnh đó, một vài cư dân mạng đã để lại bình luận hài hước.
Tôi biết sử dụng Google Maps và Atlas, xin ứng tuyển vị trí hoa tiêu.
Em bị người yêu cũ đồn đào mỏ, cho em làm nhà khảo cổ được không?
Mình bị overthinking nặng, mạnh dạn xin làm đội trưởng đội quản lý rủi ro cho team.
Thưa quý vị, trend đi tìm kho báu của bà Trương Mỹ Lan đang được cộng đồng trẻ.
Đặc biệt là những bạn trẻ sử dụng mạng xã hội TikTok vô cùng hưởng ứng, mang lại nhiều tiếng cười trên mạng xã hội.
Tuy nhiên cũng có nhiều ý kiến nhận xét.
Trend này thể hiện sự thiếu tôn trọng bà Trương Mỹ Lan.
Thậm chí nhiều người còn cho rằng trend này có thể sẽ vi phạm pháp luật.
Theo đó, trước hết, cần xác định những thông tin được sử dụng để xây dựng nên trend này xuất phát từ những thông tin không có thật.
Thực tế, bà Trương Mỹ Lan không hề có tuyên bố nào tương tự.
Phiên tòa xét xử vụ án Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Phát thể hiện sự uy nghiêm của pháp luật.
Để đảm bảo phiên xét xử được diễn ra một cách trang nghiêm, an toàn.
Cần sự nỗ lực của cả hệ thống tư pháp cùng hàng trăm chiến sĩ.
Vì lẽ đó, việc lan truyền các thông tin không có thật trên mạng xã hội.
Sẽ khiến những người tham gia trend vô tình vi phạm vào các quy định của pháp luật.
Về hành vi phát tán các thông tin giả mạo.
Hơn nữa, việc chen truy tìm kho báu của bà Trương Mỹ Lan.
Được nhiều cư dân mạng tham gia còn tiềm ẩn nhiều nguy hại về mặt tư tưởng.
Thứ nhất, việc sử dụng án tử của một đối tượng phạm tội để dùng làm trò đùa trên mạng.
Sẽ vô tình gây ra tâm lý trêu đùa mọi thứ, không chỉ trên không gian mạng mà còn cả đời thật.
Việc này cũng trái với nguyên tắc nhân đạo, kể cả đối với tội phạm bị triệt khỏi xã hội của pháp luật Việt Nam.
Từ đó đi ngược lại với truyền thống văn hóa của cả dân tộc.
Thứ hai, việc sử dụng một đại án với mức thiệt hại lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Các hậu quả của các sai phạm còn phải xử lý và khắc phục trong thời gian rất dài.
Cần sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị lại bị mang ra làm trò đùa, vô tình chung.
Sẽ làm lệch lạc về tư tưởng của một bộ phận người dân.
Đặc biệt là các bạn trẻ chưa hiểu rõ về tính chất nghiêm trọng của các sai phạm từ vụ án.
Thứ ba, việc đi tìm kho báu, tham gia băng hải tặc sâu xa hơn có thể ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý của giới trẻ.
Gây ra sự lệch lạc về tư tưởng trong việc lao động và kiếm tiền của một bộ phận người trẻ.
Trong bối cảnh một số nhóm tội phạm cưỡng đoạt tài sản hoạt động theo hình thức băng nhóm vẫn còn tiềm ẩn và tồn tại.
Sẽ gây ra nhiều khó khăn cho cơ quan đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị, tuy vụ việc trên chỉ là tình tiết không có thật.
Nhưng trước đó cũng đã có không ít những vụ việc tìm kiếm kho báu thật gây xôn xao dư luận.
Và gần đây nhất, cả nước đã không khỏi dậy sóng.
Trước thông tin một người dân trú tại tỉnh Bạc Liêu làm đơn gửi lên Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cùng ngành chức năng.
Xin khai thác kho báu 3 tấn vàng dưới lòng sông Cà Ti.
Vụ việc ngay sau đó đã bị Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Thuận bác bỏ.
Theo đó, người làm đơn xin khai thác vàng là ông Huỳnh Phú Tân, 42 tuổi, chú tỉnh Bạc Liêu.
Người này cho biết đã liên hệ với các công ty có chuyên môn trong xây dựng để tổ chức khai quật khi được cơ quan có thẩm quyền cho phép.
Không biết tư liệu về kho báu chính xác hay không, nhưng ông Tân quả quyết chỉ một mình ông biết địa điểm chôn giấu khoảng 3 tấn vàng của quân đội Nhật.
Chuyện này do chính ông tổ của gia đình ông phát hiện và truyền lại.
Chính vì vậy nên trong đơn gửi các cơ quan chức năng của chính quyền địa phương.
Ông Tân xin khai thác mà không cần thăm dò.
Vì ông biết chắc chắn địa điểm của kho báu.
Ông Huỳnh Phú Tân tự tin vào tư liệu của ông tổ gia đình ông để lại là rất chính xác.
Cho nên, ông đưa ra thời gian khai thác từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 10 tháng 5 năm.
2024, hoặc phương án 2 từ ngày 10 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2 năm 2025, có nghĩa là chỉ trong 10 ngày.
Chuyện đi tìm kho báu không phải mới, cũng trên vùng đất Bình Thuận.
Cách đây 13 năm, ông Trần Văn Tiệp trình báo và xin.
Phép khai thác kho vàng 4.000 tấn do một vị tướng người Nhật Bản chôn giấu ở núi Tàu.
Nhiều cuộc tìm kiếm kéo dài, chính quyền gia hạn thời gian khai thác nhiều lần, đến cuối năm 2014 thì chấm dứt.
Ông Trần Văn Tiệp trắng tay vì giấc mơ kho báu.
Nhưng có người còn mất luôn cả sinh mạng vì đeo đuổi cuộc tìm kiếm kho tàng trong vô vọng.
Đó là ông Nguyễn Hồng Công, sinh năm 1952, quê ở Hải Thượng, Tĩnh Gia, Thanh Hóa.
Đã tìm kiếm kho báu được cho là của vua Hàm Nghi.
Chôn giấu ở Hóa Sơn, Quảng Bình suốt 31 năm.
Cuộc tìm kiếm kéo dài xuyên 2 thế kỷ khiến ông Nguyễn Hồng Công sức tàn lực kiệt.
Chết trong chiếc lán giữa rừng núi.
Những câu chuyện tìm kiếm kho báu vẫn còn đó.
Như nhắc nhở cho chính quyền và người xin phép khai thác cẩn trọng.
Phải xác định sự tồn tại của kho báu có cơ sở, có căn cứ.
Không phải là hoang tưởng để không mất thời gian tốn kém, công sức, tiền của vô ích.
Sự tốn kém của cá nhân người tìm kiếm.
Cũng là sự lãng phí xã hội.
Chưa kể chính quyền phải mất thời gian trong công tác quản lý.
Môi trường của khu vực sông Cà Tì ít nhiều cũng bị ảnh hưởng.
Việt Nam có luật pháp quy định liên quan đến khai thác kho báu.
Đó là những quy định tại Nghị định 29 năm 2018 NDCP.
Về việc tổ chức thăm dò khai quật.
Trục vớt tài sản bị trôn giấu, bị vùi lấp, chìm đắm.
Và việc xác lập quyền sở hữu với tài sản.
Ông Huỳnh Phú Tân sẽ được pháp luật bảo đảm quyền sở hữu tài sản.
Nếu khai thác được 3 tấn vàng dưới sông Cà Ti.
Nhưng thông tin về kho báu thật giả khôn lường.
Phải cân nhắc thật kỹ trước khi bắt đầu khai thác.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.